Còn mở rộng điều tra chuyên án ma túy xuyên quốc gia vừa được Công an Hà Tĩnh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Bộ Công an đấu tranh bắt giữ vụ xe bán tải vận chuyển ma túy với số lượng lớn ở Hương Sơn, Hà Tĩnh vào tối ngày 15 tháng 2.
Vào chiều qua, cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra nhà của đối tượng tên Sơn sinh năm 1992 tại xóm Kim Thành, xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn.
Và tại đây lực lượng chức năng đã bắt khẩn cấp tên Sơn cùng với ba đối tượng khác trú tại huyện Hương Sơn.
Kiểm tra nhà riêng của các nghi phạm, cảnh sát đã phát hiện thu giữ 1.700 viên ma túy tổng hợp cùng với nhiều vũ khí.
Đến 23 h 35 phút cùng ngày, bốn nghi phạm được đưa về trụ sở công an huyện Hương Sơn phục vụ điều tra.
Công an xác định các đối tượng trên có quan hệ với Nguyễn Thành Trung là đối tượng vừa bị bắt giữ cùng hai đồng bọn trên đường vận chuyển 9 kg ma túy đá, 2.000 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vũ khí.
Cơ quan chức năng nhận định nhóm này đã nằm trong đường dây buôn bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Trước đó vào chiều tối ngày 15 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh cùng lực lượng thuộc Bộ Công an, Công an huyện Hương Sơn đã phá chuyên án ma túy lớn, bắt giữ 3 nghi phạm gồm Nguyễn Thành Trung 32 tuổi trú huyện Hương Sơn, Nguyễn Hữu Phước 21 tuổi ở thị xã Kỳ Anh và Nguyễn Anh Tuấn 27 tuổi quê ở Nghệ An.
Một diễn biến có liên quan cũng vào chiều qua, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với lực lượng công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh và Bộ Tư lệnh Quân khu 4 tiếp cận hiện trường chiếc xe của nhóm nghi can vận chuyển ma túy trên.
Qua đó đã phát hiện và thu giữ một khẩu súng tự chế màu bạc, có 7 viên đạn, trong đó có một viên đã lên nòng.
Khẩu súng này không nhãn hiệu, có dòng chữ trên thân súng và không nằm trong biên chế của lực lượng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn tìm thấy 3 con dao, một dao bấm cùng chiếc rũa bằng kim loại trong xe của nghi can và hiện chuyên án đang được mở rộng điều tra.
Cùng lúc thực hiện ba hành vi là giết người, cướp tài sản và hiếp dâm, Phạm Tuấn sinh năm 1989, trú xã Quế Phước, huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, trên đường về nhà sau khi nhậu say tại nhà của người quen, thấy một thiếu nữ sinh năm 1997 trú cùng xã nên đã nảy sinh ý định hiếp dâm.
Lợi dụng lúc chiều tối và vắng người qua lại, Tuấn đã ra tay thực hiện hành vi nhưng đã bị nạn nhân chống cự và sau đó nạn nhân lên cơn động kinh ngất xỉu.
Tuấn nhận thấy nạn nhân đang cầm 120.000 đồng trong tay nên đã lấy và kéo nạn nhân ra phía sông Thu Bồn, sau đó dùng tay nhấn chìm nạn nhân rồi trở về nhà.
vụ việc đang được cơ quan công an
Công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại An Giang, một vụ án mạng dẫn đến chết người vừa xảy ra cũng với nguyên nhân bắt nguồn từ việc ăn nhậu rồi xảy ra mâu thuẫn.
Điều đáng nói là cả nghi phạm và nạn nhân trong vụ án mạng có mối quan hệ họ hàng thân thích.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Lê Triều sinh năm.

Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Nghi phạm vụ án trên để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do đều là người nghiện rượu, Nguyễn Lê Triều cùng Nguyễn Thanh Bình sinh năm 1972 là cậu của Triều thường xuyên đến bãi đất trống tại khu vực tổ 3 khóm Châu Long 4, phường Châu Phú B để ăn nhậu.
Khoảng trưa ngày 5 tháng 2, trong khi cả hai đang ngồi nhậu thì nảy sinh mâu thuẫn.
Triều bị Bình chửi bới, tức giận đã dùng chân đạp vào ngực Bình khiến Bình ngã đập đầu vào trụ đá.
Không dừng lại ở đó, Triều tiếp tục lao đến dùng chai thủy tinh đánh vào đầu và dùng chân đạp mạnh vào vùng ngực trái của Bình.
Sau khi thấy Bình nằm bất tỉnh, Triều tiếp tục ngồi uống rượu một mình cho đến khoảng 16 giờ thì đi về.
Khoảng 2 tiếng sau, người nhà đã phát hiện Bình tử vong.
Biết tin Bình tử vong, Triều đã đến công an phường Châu Phú B để đầu thú.
Đối tượng tổ chức đá gà ăn tiền vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu triệt xóa thành công và thu giữ gần 100 triệu đồng.
Vào lúc 12 h 30 phút ngày 16 tháng 2, qua nguồn tin của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã bố trí lực lượng bắt quả tang 11 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại một căn nhà hoang trên địa bàn ấp 16 xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 16 con gà đá, 97 triệu đồng, 23 xe gắn máy, 11 điện thoại di động cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Thêm một thông tin mới về vụ đã để xảy ra sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại Sơn La.
Sau khi tiếp tục điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Sơn La.
Các cơ quan tố tụng tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Đỗ Khắc Hưng.
Theo đó, bị can Đỗ Khắc Hưng bị khởi tố và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
theo điều ba trăm năm mươi sáu bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Sơn La, với nhiệm vụ được phân công là giữ chìa khóa và bảo vệ phòng chứa các bài thi.
Đỗ Khắc Hưng đã thông đồng tiếp tay cho một số đối tượng liên quan tới vụ án này bằng cách là mở khóa phòng chứa các bài thi cho các đối tượng vào để sửa chữa điểm bài thi.
Trước đó vào ngày 26 tháng 7 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Sơn La năm 2018.
Đến ngày 31 tháng 7 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La ra quyết định khởi tố bị can đối với Trần Xuân Yến là Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thị Hồng Nga, chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La. Đặng Hữu Thủy là hiệu phó trường Trung học phổ thông Tô Hiệu, thành phố Sơn La.
Cầm Thị Buôn Sọn là Phó phòng Chính trị Tư tưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La. Lò Văn Huynh, trưởng phòng khảo thí quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Ngày 22 tháng 8 năm 2018, Cơ quan An ninh Điều tra Công an tỉnh Sơn La đã tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thanh Nhàn, là Phó phòng Khảo thí Quản lý Chất lượng Giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan an ninh điều tra cũng ra lệnh bắt tạm giam đối với 3 bị can là Nguyễn Thị Hồng Nga, Đặng Hữu Thủy, Lò Văn Huynh, ra lệnh khám xét nơi ở nơi làm việc và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 6 đối tượng có liên quan.
Và hiện vụ án đang được cơ quan chức năng tỉnh Sơn La tiếp tục điều tra.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại km 331+200 trên quốc lộ 1A đoạn qua địa phận.
Xã Quảng Tân, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa, giữa 7 phương tiện giao thông gồm một container, một ô tô bán tải, một ô tô 7 chỗ, hai xe tải và hai xe máy, khiến một người chết và 7 người bị thương.
Ngay trong chiều ngày hôm nay, thì cơ quan chức năng tỉnh Thanh Hóa đã xác định được danh tính của các nạn nhân có liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn này.
Cụ thể, nạn nhân tử vong là anh Đào Đậu Tuấn sinh năm 1979, trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Là lái xe container mang biển kiểm soát 15C 29298 kéo theo rơ móc mang biển kiểm soát 15.
Trong số 7 nạn nhân bị thương có 3 nạn nhân đi xe máy được đưa đi cấp cứu trong tình trạng khá nghiêm trọng. Đó là anh Nguyễn Văn Linh sinh năm 1990, trú tại phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa, chở vợ là chị Nguyễn Thị Trang sinh năm 1993 và anh Lê Đức Tơ sinh năm 1951, trú tại phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa. Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào 8 giờ sáng ngày hôm nay, tại km 331+200.
Quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Quảng Tân.
Xe container mang biển kiểm soát 15C 29298 đang lưu thông theo hướng Thanh Hóa, Hà Nội.
Thì bất ngờ va chạm với ô tô mang biển kiểm soát 37C 28055 do Trần Xuân Quang điều khiển.
Và xe ô tô mang biển kiểm soát 37A 35696 do anh Nguyễn Thanh Bình, chú tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An điều khiển.
lưu thông theo hướng cùng chiều.
Xe container sau khi đâm hai ô tô đã lao vào giải phân cách và vào hai xe máy.
Chưa dừng lại, chiếc xe này còn đâm vào nhà của anh Lê Hữu Khương ở Tân Cổ, chú xã Quảng Tân.
Và lật nghiêng giữa quốc lộ 1A ở làn đường theo hướng Bắc Nam.
Vào lúc này hai ô tô mang biển kiểm soát 36C 01934 và 36C 08260 đang lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Không kịp phanh và va vào nhau sau khi xe container bị lật nghiêng.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định khi chiếc xe ô tô 7 chỗ đang sang đường thì bất ngờ bị xe bán tải đâm phải.
Và lúc này xe container đi từ phía sau lên không kịp phanh, dẫn tới vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng.
Và hiện nay các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ các tình tiết của vụ tai nạn.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Lễ khai ấn đền Trần Xuân Kỷ Hợi sẽ diễn ra tại đền Trần, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Và để đêm khai ấn diễn ra trang nghiêm an toàn.
Giám đốc Công an tỉnh Nam Định đã quyết định tăng cường hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Vào 8 giờ sáng ngày hôm nay, tức là ngày 13 tháng Giêng âm lịch.
Hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ được tăng cường gồm công an, quân sự, công an xã, bảo vệ dân phố đã tập trung tại đền Trần nhận nhiệm vụ.
Hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ sẽ tạo thành 5 vòng 23 chốt bảo vệ an toàn cho đêm khai ấn.
Nhiệm vụ của từng vòng từng chốt bảo vệ được phân công cụ thể.
Từ 18 h ngày 18 tháng 2, tức là ngày 14 tháng Giêng âm lịch.
Hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ được tăng cường sẽ thường trực 100% tại đền Trần để triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự đêm khai ấn.
Đến khi có lệnh của ban tổ chức mới được rút quân.
Ngoài tăng cường thêm lực lượng làm công tác bảo vệ, những phương tiện như lưới B40, barrier và cọc tre.
Cũng được tăng cường để thiết lập tuyến đường an ninh, đảm bảo giao thông được thông suốt.
Cho đến thời điểm này, tỉnh Nam Định đã sẵn sàng cho lễ khai ấn đền Trần Xuân Kỷ Hợi thành công tốt đẹp.
Vào ngày hôm nay ngày 17 tháng 2, tức là ngày 13 tháng Giêng âm lịch.
Cũng chính là ngày hội Lim bước vào ngày hội chính.
Và tại đây, hàng vạn lượt du khách đã đổ về để chảy hội và du xuân.
Chính vì vậy, để đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Lễ hội Lim năm nay, Công an tỉnh Bắc Ninh đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để đảm bảo an ninh trật tự phục vụ du khách thập phương đến với lễ hội được an toàn.
Năm nay hội Lim diễn ra đúng vào ngày nghỉ nên lượng du khách đến với lễ hội khá đông.
Nhận định trước tình hình, công an huyện Tiên Du đã xây dựng kế hoạch bố trí lực lượng ứng trực.
Đảm bảo an ninh trật tự để du khách du xuân.
Ngay từ sáng sớm, 28 tổ chốt với hàng trăm cán bộ chiến sĩ ứng trực 24 trên 24 giờ.
Tại những khu vực trọng điểm, khu sân khấu chính để kịp thời phát hiện và phòng ngừa.
Những đối tượng có hành vi trộm cắp, móc túi, tổ chức cờ bạc gây ảnh hưởng xấu đến không khí lễ hội.
Giám đốc Công an tỉnh cũng đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ tăng cường.
Nhất là phòng nghiệp vụ về phối hợp liên quan đến phục kích, phòng ngừa đối với tội phạm trộm cắp xe máy.
Và các tổ mật phục để đấu tranh với tội phạm móc túi, trộm cắp tài sản.
Và các hoạt động tệ nạn xã hội lợi dụng dưới mọi hình.
Cùng với đó, công tác phân luồng giao thông, tăng cường chốt chặn phân luồng.
Hướng dẫn các phương tiện giao thông tránh ủn tắc.
Tôi huy động tối đa lực lượng 100% quân số của phòng cảnh sát giao thông.
Phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Chúng tôi bố trí thành 21 tổ chốt để phân luồng, phân tuyến, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là trật tự công cộng tại các vị trí mà chúng tôi làm nhiệm vụ.
Bên cạnh đó thì chúng tôi bố trí hai tổ tuần tra kiểm soát lưu động trên các trục đường chính.
Đó là đường 295B và tuyến đường quốc lộ.
Về an ninh trật tự thì tôi nghĩ rằng là rất yên tâm.
Bởi vì là ngay từ cửa vào là các lực lượng an ninh là đã bố trí và cho gửi xe rất là trật tự.
Cũng như là hướng dẫn vào trong hội.
Chúng tôi giờ yên tâm lắm, vào đây là chỉ có thấy vui thôi.
Bên cạnh sự nỗ lực, cố gắng của lực lượng công an.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Thì mỗi du khách chúng ta khi du xuân tham gia lễ hội.
Cũng cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác, ý thức chấp hành pháp luật.
Để các lễ hội đầu xuân diễn ra trong vui tươi và an toàn.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật những thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Xin chào trường quay Hà Nội.
Xin mời quý vị và các bạn đến với những thông tin.
Trong các lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội ở khu vực phía Nam.
Nhưng trước hết, Bảo Trân xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức quan trọng khác.
Sáng nay, lực lượng chức năng đang làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Tại kho xưởng rộng hàng nghìn mét vuông trên địa bàn phường Tam Bình.
Quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
trước đó lực lượng chức năng đang làm rõ nguyên nhân vụ cháy
Trắng đêm để dập lửa cứu tài sản.
Khuya ngày 16 tháng 2, người dân phát hiện kho hàng trên đường Bình Phú.
Phường Tam Bình, quận Thủ Đức bốc cháy dữ dội nên hô hoáng.
Lực lượng tại chỗ xông vào dập lửa bên trong chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên không được.
Trong ít phút lửa đã bao trùm toàn bộ kho xưởng.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận 9 đã huy động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường triển khai công tác cứu hộ.
Do đám cháy lớn nên nhiều lực lượng chữa cháy của các quận huyện lân cận.
Được huy động đến hiện trường và phải đến 5 giờ sáng nay ngày 17 tháng 2.
Ngọn lửa mới được khống chế và dập tắt.
Tuy nhiên 1.200 m2 nhà xưởng chứa dung môi nhựa và nguyên liệu đã bị thiêu rụi đổ sập.
Từ ngày mai 18 tháng 2, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ bắt đầu nhận hồ sơ tổ chức đấu giá công khai quảng cáo trên xe buýt.
Dự kiến diễn ra trong tháng 3 tới đây.
Theo đó, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng chia nhỏ thành 11 gói đấu giá.
Trong đó gói thấp nhất gồm 5 tuyến và cao nhất là 8 tuyến xe buýt.
Thời gian liên hệ nộp hồ sơ đăng ký tham gia đấu giá từ ngày 18 tháng 2.
Đến 5 tháng 3 giờ hành chính tại Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Các đơn vị tham gia đấu giá có thể chọn thời gian thuê quảng cáo là 1 năm.
2 năm hoặc 3 năm, thay vì cố định 3 năm như trước đây.
Người trúng đấu giá được phép sử dụng diện tích quảng cáo.
Diện tích mỗi bề mặt của vỏ thân xe buýt.
Dự kiến cuộc đấu giá sẽ diễn ra vào lúc 9 giờ ngày 8 tháng 3.
Tại Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản Thành phố Hồ Chí Minh, số 19/5 Hoàng Việt, phường 4, quận Tân Bình.
Trước đó, cuộc đấu giá quảng cáo trên 1.570 xe buýt lần thứ 7 năm 2018 thất bại.
Do không có đơn vị nào tham gia, dù các gói thầu đã được chia nhỏ từ 4 lên 9 gói.
Để phù hợp với năng lực của từng đơn vị có nhu cầu.
Tuyến đường ra vào bến xe miền Đông quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra ùn xe kéo dài từ rạng sáng ngày hôm nay.
Do lượng phương tiện đổ về đông và các phương tiện dừng đổ đón trả khách ngay mặt đường.
Theo ghi nhận của phóng viên, từ khoảng 1 giờ sáng đến 4 giờ sáng.
Lượng phương tiện xe khách đổ về bến xe miền Đông tăng khá cao.
Bên cạnh đó, nhiều phương tiện dừng trả khách ngay mặt đường Đinh Bộ Lĩnh.
Khu vực trước cổng bến xe làm giao thông bị rối loạn.
Đến 4 giờ sáng, lượng khách chủ yếu là sinh viên nhập học sau kỳ nghỉ Tết từ các tỉnh xuống xe.
Và có nhu cầu bắt xe đi tiếp tục tăng dần, khiến giao thông đã ủng xe kéo dài tới cầu Bình Triệu.
Không ít lượng khách đã phải kéo vali đi bộ hàng trăm mét thoát khỏi điểm ủng ứ để bắt xe tiếp tục di chuyển.
Khác với việc mua đứt bán đoạn, cho thuê mai và nhận chăm sóc mai thuê sau Tết.
Là dịch vụ đang ăn nên làm ra với nhiều nhà vườn trồng mai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại vườn mai của ông Minh Hoàng ở huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, từ mùng 7 Tết.
Các chậu mai lớn nhỏ đã được chở đến để được chăm sóc, chuẩn bị cho mùa hoa năm sau.
Theo ông Hoàng, việc chăm dưỡng mai sau Tết sẽ kéo dài đến hết tháng Giêng.
Sau khi mai mình chơi Tết về rồi xong rồi, bên vườn tôi là nhận về và bắt đầu mình làm đẹp ngay từ bây giờ.
Tại vì trong những ngày Tết á, là cây hoa nó đã kiệt sức.
Những người ta chơi qua do người ta sợ là không có tưới nước.
Và có nhiều người ta đổ bia vào gốc cây.
Nên nó rất nguy hiểm cho cây.
Nên khi chơi Tết về, thường thường bắt đầu chơi là 27 Tết là hoa nở.
Đến mùng 7 là người miền Nam mình gọi là hạ nêu.
Nên tất cả cây phải đem về vườn.
Rồi sau đó mình bấm cành, mình tạo cái dáng lại.
Trong một năm vừa.
Nó ra nhiều, phải hái tất cả các hoa bỏ đi.
Để nó không có làm mất sức của cái cây.
Để kịp cho cây phục hồi sức sống, người làm vườn phải tranh thủ thời gian cắt tỉa toàn bộ cành lá mới.
Có những cây cao to phải cần nhân công gấp đôi gấp ba mới đảm bảo thời gian.
Vì nếu chậm trễ, mai sẽ dễ bị si và giảm năng suất trong mùa sau.
Cây mai này hiện tại thì tính cả chậu chiều cao của nó là khoảng 4 mét.
Và đường kính cái tàn nó thì khoảng.
Mét đường kính.
Khi mà mình cắt cành hoặc lặt lá này.
Thì mình phải leo lên cây từ 4 5 người thì mới làm được.
Mình bấm cái cành mới ra nhiều.
Và cái thế cũ của cây mai mình đã tạo hình rồi.
Mình giữ lại.
Và cái cách bấm của mình là từ ngay chỗ này cách chỗ này là mỗi cái.
Cách nhau 5 phân.
Để khi hoa nó ra cho mùa xuân năm sau.
Từ ở trong ra ngoài.
Đều có hoa.
Theo nhiều nhà vườn, trong những năm gần đây thì xu hướng khách hàng chuộng mai thuê nhiều hơn là mua.
Vì nhiều lý do như đất hạn hẹp, kỹ thuật trồng hoa mai thì khó.
Mà giá thành cao.
Nên sau Tết mang gửi lại nhà vườn thì vườn không dám nhận.
Sợ mất trộm bị đền.
Sợ cây không ra hoa.
Nhờ vậy mà mùa Tết năm nay các nhà vườn trồng mai có phần phấn khởi hơn những năm trước.
Nhờ dịch vụ chăm sóc mai thuê.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Còn bây giờ, Bảo Trân xin mời quý vị quay trở lại trường quay Hà Nội tiếp tục với bản tin an ninh 24 giờ.
Những nội dung tiếp theo, đã 40 năm.
Nhưng trong mỗi người chiến sĩ công an nhân dân, câu chuyện về những ngày tháng chiến đấu nơi biên cương Tổ quốc vẫn còn mãi.
56 người tại Hy Lạp đã tử vong vì các biến chứng liên quan đến bệnh cúm.
Thưa quý vị, sáng hôm nay ngày 17 tháng 2, đoàn đại biểu Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã về dâng hương dâng hoa lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu di tích Kim Liên và nhà tưởng niệm đồng chí Trần Quốc Hoàn tại xã Nam Trung, huyện Nam Đàn, Nghệ An.
Tại khu di tích Kim Liên, trong không khí thiêng liêng thành kính, đoàn đại biểu đã dâng hoa dâng hương, bày tỏ tấm lòng thành kính và biết ơn vô hạn.
Đối với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ thiên tài của dân tộc Việt Nam, người cha thân yêu của lực lượng vũ trang.
Ghi sâu lời dạy của Người, 5 năm qua, toàn thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã đoàn kết thống nhất, khắc phục khó khăn.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao. Đào tạo được nhiều cán bộ vừa hồng vừa chuyên cho lực lượng công.
Đồng thời thực hiện tốt vai trò là trung tâm nghiên cứu lý luận khoa học đầu ngành về lĩnh vực chính trị, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đoàn đại biểu nguyện tiếp tục học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh.
Tích cực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tại nhà tưởng niệm đồng chí Trần Quốc Hoàn, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an tại xã Nam Trung, huyện Nam Đàn.
Đoàn đại biểu đã dâng hương dâng hoa, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn và kính trọng sâu sắc đối với công lao to lớn của đồng chí.
Trước anh linh đồng chí Trần Quốc Hoàn, toàn thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Nguyện mãi mãi đi theo con đường cách mạng mà Đảng, Bác Hồ đã lựa chọn.
Học tập và làm theo tấm gương tư tưởng lý luận của đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc đã đi qua 40 năm.
Chúng ta gác lại quá khứ nhưng không lãng quên một phần của lịch sử.
Trong cuộc chiến đó đã có biết bao cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã anh dũng chiến đấu hy sinh quên mình.
Và những người may mắn được trở về lại mang trong mình những vết thương.
Của bom đạn.
Năm, những ký ức về những ngày tháng chiến đấu, về tình đồng chí và tình quân dân nơi biên cương Tổ quốc.
Trong mỗi người chiến sĩ công an nhân dân sẽ là câu chuyện còn được kể mãi.
Thị trấn Đồng Đăng cách đây tròn 40 năm.
Ngày 17 tháng 2 năm 1979, tiếng súng, tiếng pháo nổ liên tiếp khiến nhiều người phải hoảng sợ.
Khi đó, các chiến sĩ đại đội 1 tiểu đoàn cảnh sát cơ động tỉnh Cao Lạng.
Đóng quân tại đây nhận được lệnh phải hướng dẫn sơ tán và bảo vệ an toàn cho gần 500 người dân địa phương.
Hang Đền Mẫu 40 năm về trước, đây là nơi trú ẩn, cũng là nơi các chiến sĩ đại đội cảnh sát bảo vệ cơ động.
Đối mặt với những trận chiến căng thẳng ngay trong những ngày đầu của cuộc chiến.
thế thì sáng năm giờ sáng năm giờ ngày mười bảy tháng hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín thì sau khi pháo trung quốc bắn vào
thì sau khi pháo trung quốc bắn vào thì sau khi pháo trung quốc bắn vào

Thì địch tràn vào, thì đơn vị chức năng của nhiệm vụ lúc nãy là phân công một số là đưa dân vào hang để tránh pháo.
Và một số các tiểu đội chủ lực là lên trận địa để chiến đấu với địch.
Trở lại pháo đài Đồng Đăng cách đây 40 năm, đây là nơi các chiến sĩ đại đội 1 đã phải vượt qua nhiều cuộc truy đuổi.
Phục kích, đưa người dân từ hang Đền Mẫu tới đây một cách an toàn.
Nhưng pháo nổ, đạn rơi, nhiều chiến sĩ và người dân vô tội đã phải nằm lại ở đây.
Trang bị của chúng tôi rất là nghèo nàn. Đấy, chỉ có một cái khẩu trung liên RPD mà đồng chí Triệu Văn Điện giữ là cái khẩu khẩu súng đó là cái khẩu súng gọi là hiện đại nhất ở trong đại đội.
Nhưng mà với tinh thần chiến đấu quả cảm của cán bộ chiến sĩ của đại đội.
Thì chúng tôi đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Chiến đấu và để chống lại quân Trung Quốc khi mà quân Trung Quốc đã vào trong khu vực thị trấn và nhiều đồng chí đã bị hy sinh trong cái cuộc chiến đấu đó.
Với vai trò là lực lượng tiên phong, là những người nổ tiếng súng đầu tiên ngăn cản bước tiến của quân địch.
Trong gần một tháng trực tiếp bảo vệ biên giới phía Bắc, lực lượng công an nhân dân vũ trang 6 tỉnh biên giới góp phần tiêu diệt hơn 10.000 tên địch.
Bắn cháy phá hủy 42 xe tăng.
Xe kéo pháo, thu hơn 110 súng các loại.
Làm thất bại âm mưu đánh nhanh giải quyết nhanh của địch, góp phần vào chiến thắng chung của quân và dân ta trên toàn tuyến biên giới.
Lúc này Công an Nhân dân vũ trang là thuộc Bộ Nội vụ, tức là thuộc lực lượng công an.
Và cái toàn bộ các tuyến biên giới phía Bắc gồm hơn 60 cái đồn đóng ở đó.
Thì lực lượng công an vũ trang là cái người mà đầu tiên phải đương đầu với cái hành động xâm lấn.
Rồi xâm nhập, rồi di rời cột mốc biên giới của phía Trung Quốc.
Và chính lực lượng công an vũ trang là người đầu tiên nổ súng để bảo vệ từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Những người chiến sĩ công an khi bước vào cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Năm đó tròn 20 tuổi.
Sau 40 năm, họ đã trở thành những người bạn tri kỷ.
Gặp lại nhau.
Họ lại kể cho nhau nghe những câu chuyện về ngày tháng biên giới.
Về những lần giáp mặt với quân địch và giây phút mong manh giữa sự sống và cái chết.
Với họ, biên giới dù có gian khổ, nhưng đó là miền ký ức tự hào.
Lúc bây giờ tôi chỉ ước ao như vậy là giá nơi tôi chưa bị thương.
Tôi tiếp tục như vậy, cùng đồng đội của mình cầm súng chiến đấu tiếp.
Tôi chỉ có nghĩ vậy. Ngoài ra.
Không có nghĩ cái gì cả, mà cũng cảm thấy nó vô tư lắm.
Biên giới đã bình yên.
Đối với những người đi qua cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới của Tổ quốc cách đây 40 năm.
Sự bình yên này là điều cần được trân trọng và giữ gìn.
Tất cả vì chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
sáng nay hội nhà văn việt nam đã long trọng tổ chức ngày thơ việt nam lần thứ mười bảy

Với chủ đề Sông núi trên vai, hướng về biên cương Tổ quốc.
Và kỷ niệm 40 năm cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Tháng 2 năm 1979, 17 tháng 2 năm 2019 đã thu hút đông đảo người yêu thơ và du khách tham dự.
Mặc dù trời mưa khá to nhưng lượng khách tham dự ngày thơ vẫn không ngừng tăng.
Ban tổ chức cho biết, năm nay Ngày thơ Việt Nam không khai mạc đúng vào ngày rằm tháng Giêng như truyền thống.
Mà rời sang tổ chức vào ngày 13 cũng là để đông đảo người yêu thơ có thể tham dự ngày thơ vào Chủ nhật.
Ngày thơ năm nay nó đặc biệt, rất đặc biệt, đặc biệt ở chỗ là lần đầu tiên chúng ta như thế là tổ chức Ngày thơ Việt Nam vào một cái ngày Chủ nhật.
Sẽ thu hút được rất nhiều các độc giả đến nghe thơ.
Và một cái điều đặc biệt nữa là cái ngày thơ này diễn ra đúng vào cái dịp mà chúng ta kỷ niệm 40 năm chiến tranh biên giới.
Vì vậy những cái bài thơ có thể nói là những bài thơ hào hùng nhất.
Những bài thơ hay nhất về đất nước, về biên giới sẽ được như thế là.

Năm nay, màn khai hội đã thực sự gây ấn tượng cho đông đảo người tham dự.
Sau màn trống hội oai hùng là những vần thơ đanh thép trong bài Nam Quốc Sơn Hà được vang lên.
Đây cũng chính là một phần của thông điệp mà ngày thơ muốn gửi gắm đến đông đảo người yêu thơ.
Từ tình yêu quê hương đất nước đến tinh thần dân tộc, trách nhiệm sông núi trên vai.
Luôn là nhiệm vụ cao cả mà mỗi nhà thơ mang trong mình.
Đây là sứ mệnh của nhà thơ đối với Tổ quốc và với non sông.
Cái này thì không phải chỉ có ở Việt Nam mà bất cứ nhà thơ nào ở trên thế giới này.
Thì họ cũng mang trên vai của mình là tổ quốc của họ.
Cho nên là cái sông núi trên vai nó có ý nghĩa như thế.
Với chúng ta thì cái điều đó lại càng quan trọng hơn.
Như một nhà thơ chiến sĩ của chúng ta đã viết.
Là tôi mang Tổ quốc trên vai, trên hai ve áo là hai lá cờ.
Ban tổ chức cho biết, ngày thơ năm nay có hơn 200 đại biểu nước ngoài đến từ 50 nước trên thế giới tham dự.
Trong đó nhiều nhà thơ nổi tiếng trên thế giới.
Ngay sau buổi lễ khai mạc tại Văn Miếu, nhiều hoạt động sẽ đồng loạt diễn ra ở Quảng Ninh và Bắc Giang.
ngày thơ việt nam hai nghìn mười chín diễn ra từ ngày mười năm đến ngày hai mươi một tháng hai
tức từ ngày mười một đến ngày mười bảy tháng riêng năm kỳ hợi